Từ khi dịch bệnh bùng phát thì Đà Nẵng đã nhận được sự hỗ trợ tích cực của rất nhiều tổ chức cá nhân.
Trong việc cung cấp thực phẩm phục vụ cho người dân và đội ngũ phòng chống dịch.
Tuy nhiên, thời gian gần đây thì xuất hiện nhiều ca lây nhiễm trong cộng đồng.
Do đó thì nguy cơ nguồn bệnh có thể qua thực phẩm vào khu cách ly, phong tỏa và là điều hoàn toàn có thể xảy ra.
Vì vậy, việc kiểm soát cũng như kiểm tra kỹ an toàn thực phẩm, tránh nguy cơ lây nhiễm COVID-19.
Là vấn đề mà thành phố Đà Nẵng đang hết sức quan tâm và gấp rút thực hiện.
Ngay sau khi có chỉ đạo của Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng về bảo đảm an toàn thực phẩm tại các khu cách ly.
Ủy ban nhân dân phường An Hải Đông, quận Sơn Trà đã hợp đồng với ba đơn vị cung cấp thực phẩm uy tín trên địa bàn thành phố.
Bảo đảm đủ nhu yếu phẩm hàng ngày cho hơn 1.600 nhân khẩu trong thời gian cách ly.
Thực phẩm sẽ được lực lượng tại đây tiếp nhận, phân phối hàng và thanh toán theo quy trình phòng dịch.
Cái phương thức thanh toán thì chúng tôi là khuyến khích phương toán theo chuyển khoản.
Đồng thời nếu các hộ dân mà đối với các hộ nghèo, người già họ không có thể phương thức chuyển khoản.
Thì chúng tôi sẽ thanh toán trực tiếp bằng cái việc là tiền mặt.
Tuy nhiên thì cũng khuyến khích bà con là chuẩn bị tiền cho nó khỏi thối, đảm bảo cho theo cái thuận lợi trong cái công tác mà mua bán.
Đây là bếp ăn thứ ba của nhóm Đà Nẵng Kitchen.
Được thành lập, việc bảo đảm an toàn cho hàng trăm suất ăn mỗi ngày cho lực lượng y bác sĩ luôn được thành viên của nhóm tuân thủ nghiêm ngặt.
Đo thân nhiệt, sát khuẩn, thực hiện thường xuyên đối với các thành viên, đối với tình nguyện viên.
Nhóm sẽ yêu cầu kê tờ khai y tế bắt buộc, tuyên truyền về ý thức bảo vệ bản thân, nêu cao tinh thần phục vụ vì sức khỏe cộng đồng.
Chị Hương. Thì làm chú tâm, làm nghiêm túc và tuân thủ những cái quy định an toàn. Bởi vì tất cả các thành viên ở đây đều hiểu là giờ sức khỏe của bản thân ấy, là sức khỏe của cộng đồng bên ngoài luôn. Bởi vì mình đây mình lỡ nhiễm hay gì mình đứng phục vụ thức ăn là những người mà dùng thức.
Sau khi có văn bản khẩn của Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng về việc không tiếp nhận thực phẩm trực tiếp cho khu vực cách ly phong tỏa.
Từ ngày 7 tháng 8, Ban An toàn thực phẩm đã thành lập 4 đoàn kiểm tra tại 12 bếp đăng ký cung cấp suất ăn.
Qua kiểm tra, cơ bản các đơn vị đã thực hiện đúng các quy định về điều kiện an toàn.
Đối với các đơn vị đăng ký mới chưa qua bảo đảm tiêu chuẩn, Ban An toàn thực phẩm thành phố sẽ tiến hành tư vấn để bếp ăn có thể đi vào hoạt động theo đúng quy trình an toàn.